Hình ảnh thanh niên xung phong lặng lẽ thực hiện nhiệm vụ giúp đỡ người dân và khách du lịch.
Tại các địa điểm du lịch nổi tiếng đã là hình ảnh đẹp và đặc trưng của đường phố Thành phố Hồ Chí Minh.
Ở khu vực nhà thờ Đức Bà, Thư viện Thành phố Hồ Chí Minh, hình ảnh của lực lượng thanh niên xung phong màu áo xanh.
Đã trở nên quen thuộc và gần gũi với người dân thành phố, nhất là khách du lịch khi nói đến thành phố Hồ Chí Minh.
Với nhiệm vụ hỗ trợ, giúp đỡ, bảo vệ khách du lịch, lực lượng thanh niên xung phong đã trở thành.
Người bạn tin cậy, có thể giải đáp mọi thắc mắc và chỉ dẫn tận tình cho du khách nơi đây.
Tôi không quen với giao thông ở đây, mỗi lần đi qua đường tôi rất sợ.
Khi được các bạn thanh niên ở đây thấy giúp chặn xe để tôi qua đường, tôi cảm thấy rất yên tâm.
Khi đến thăm thành phố Hồ Chí Minh, tôi thấy hình ảnh các bạn thanh niên mặc áo xanh hướng dẫn chúng tôi rất nhiệt tình.
Rất thân thiện, tôi rất thích nơi đây.
Điều đặc biệt hơn ở các anh chính là bảo vệ an toàn.
Cho du khách và người dân, ngăn chặn không cho các đối tượng có ý đồ xấu tiếp cận du khách.
Xử lý các trường hợp chèo kéo, đu bám, cướp giật, móc túi khách du lịch.
Mang lại một ấn tượng đẹp trong lòng bạn bè quốc tế về một thành phố năng động và an toàn.
Những người mà chèo kéo du khách thì em sẽ xử lý là nhắc nhở.
Khi mà nhắc nhở không được thì tụi em sẽ giữ người đó lại và báo bộ đàm.
Yêu cầu công an khu vực gần đó để giải quyết cái vấn đề.
khi mới đến họ không biết đường họ không biết đường
Họ cũng không hiểu nên họ cần tụi em, nhiều khi họ hỏi tụi em để những cái địa điểm.
Và chị em chỉ đường cho họ.
Khi họ không có thông tin gì cần hỗ trợ thì tụi em cũng cung cấp thông tin để họ biết được.
Và họ đi tiếp tục cho cuộc hành trình của mình.
Hàng ngày, những thanh niên với màu áo xanh qua lại trên đường.
Trên môi luôn nở nụ cười đã góp phần xây dựng hình ảnh thành phố thân thiện.
Hiếu khách và đã để lại dấu ấn tốt đẹp trong lòng khách du lịch khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Góp phần tạo nên nếp sống văn minh của thành phố.